Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh về tình hình kinh tế xã hội 4 tháng đầu năm 2020 và các đề xuất kiến nghị của thành phố.
Trước bối cảnh dịch COVID-19 đã tác động ảnh hưởng mạnh mẽ đến kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh, tốc độ tăng trưởng kinh tế của thành phố tăng trưởng thấp hơn nhiều so với cùng kỳ.
Tổng sản phẩm trên địa bàn quý I ước đạt 335.682 tỷ đồng, chỉ tăng 0,42% so với cùng kỳ.
Phát biểu khai mạc buổi làm việc, Thủ tướng nêu rõ đây là con số chưa chính xác do lỗi của thống kê.
Nếu kinh tế của Thành phố Hồ Chí Minh suy giảm sâu thì cả nước sẽ bị ảnh hưởng và giảm thu ngân sách.
tổng sản phẩm trên địa bàn quý i ước đạt ba trăm ba mươi năm sáu trăm tám mươi hai tỷ đồng chỉ tăng bốn mươi hai so với cùng kỳ
tổng sản phẩm trên địa bàn quý i ước đạt ba trăm ba mươi năm sáu trăm tám mươi hai tỷ đồng chỉ tăng bốn mươi hai so với cùng kỳ
Các giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp như thế nào?

Chịu trách nhiệm chi để mà làm giúp doanh nghiệp không phá sản, giữ lao động. Thủ tướng giao nguyên tắc chi, còn để thành phố chịu trách nhiệm chi, và sau đó thì chúng em sẽ báo cáo lại, làm đúng nguyên tắc hậu kiểm cho nó nhanh. Chứ bây giờ mà để các đơn vị nào đó đi rà từng doanh nghiệp để dùng quỹ.
Thành phố Hồ Chí Minh có 7 kiến nghị lớn.
Thủ tướng yêu cầu tại hội nghị, các bộ ngành cần tập trung vào các kiến nghị của Thành phố Hồ Chí Minh để đưa ra những giải pháp cụ thể.
Không nói chung chung, Thủ tướng nhấn mạnh Thủ tướng, các phó thủ tướng, các bộ trưởng chịu trách nhiệm cùng Thành phố Hồ Chí Minh.
Để tháo gỡ vấn đề đặt ra trên cơ sở nền tảng pháp luật cơ bản.